Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức sơ kết 3 năm thực hiện nghị quyết số 39 của Ban Chấp hành Trung ương.
Một năm thực hiện kết luận số 17 của Bộ Chính trị về tình hình thực hiện biên chế.
Tinh giản biên chế của các tổ chức trong hệ thống chính trị giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Sau 3 năm thực hiện nghị quyết số 39 của Ban Chấp hành Trung ương về tinh giản biên chế.
Và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức, Thành phố Hồ Chí Minh đã tinh giản 472 trường hợp.
Theo ban tổ chức Thành ủy Tp hcm, số lượng biên chế thực tế của thành phố còn khá cao.
So với số biên chế của Trung ương giao. Tuy có quyết liệt trong việc tinh giản biên chế nhưng chưa đạt yêu cầu.
Vẫn còn một số cấp ủy lúng túng trong tổ chức thực hiện tinh giản biên chế.
Nên việc xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện chủ yếu về tinh giản biên chế.
Chưa chú trọng đúng mức đến việc cơ cấu lại đội ngũ cán bộ gắn với việc xây dựng vị trí việc làm.
Sắp xếp, củng cố, kiện toàn tổ chức bộ máy, nên tổ chức bộ máy chưa thật sự tinh gọn.
Số lượng tinh giản biên chế ít, hiệu quả công tác chưa cao.